Kính chào quý vị khán giả, cơn mưa lớn vào chiều qua đã khiến nhiều tuyến phố ở thủ đô bị ngập, giao thông đi lại khó khăn.
Mưa sẽ tiếp diễn trong hôm nay và 3 ngày tới. Mưa lớn trên diện rộng, có nơi lên đến trên 100 mm, chủ yếu ở Trung du, miền núi phía Bắc và khu vực Tây Nguyên.
Mưa dài ngày với lượng lớn, nguy cơ sạt lở đất, lũ quét rất cao ở các sườn núi dốc.
Bà con hết sức cảnh giác, chú ý quan sát những dấu hiệu ở xung quanh như là có vết đứt mới xuất hiện ở mặt đất hoặc là trên lối đi.
Mặt đất có hiện tượng phồng rộp, đường bấp bênh, mặt đất bắt đầu dịch chuyển xuống theo chiều dốc, các lớp đất thụt xuống.
Hoặc ngay khi thấy có những âm thanh lạ như là tiếng cây gãy hoặc là tảng đá va chạm với nhau thì đó là những cảnh báo sạt lở có thể xảy ra, cần nhanh chóng di rời đến nơi an toàn.